Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, lại thêm một vụ án mạng mới được ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, Công an quận 5 phối hợp với Công an tp Hồ Chí Minh và các đơn vị chức năng liên quan.
Đang điều tra vụ án khiến hai người tử vong xảy ra tại căn nhà trên đường Trần Phú ở phường 4 quận 5.
Đáng chú ý, thông tin về nghi phạm và những gì diễn ra tại thời điểm xảy ra án mạng.
Qua lời kể của những người hàng xóm xung quanh sẽ được cập nhật ngay sau đây.
Vụ việc xảy ra vào khuya mùng 10 tháng 5, hai người tử vong là hai phụ nữ lớn tuổi.
Sinh sống tại căn nhà trên đường Trần Phú, phường 4, quận 5.
Nghi phạm gây án là nam thanh niên hơn 30 tuổi sinh sống tại căn nhà trên.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định hai phụ nữ tử vong chính là mẹ và dì ruột của thanh niên trên.
Công an đã đưa thanh niên này về trụ sở để điều tra.
Công an quận 5 đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an tp hcm khám nghiệm hiện trường điều tra vụ án mạng.
Theo tìm hiểu, căn nhà xảy ra vụ án mạng có một trệt một lầu.
Trong đó tầng trệt là nơi cho thuê làm văn phòng.
Sinh sống tại nhà trên có thanh niên tên Thịnh và hai người phụ nữ là mẹ và dì của Thịnh.
Thời gian trước đây, Thịnh có lúc có biểu hiện bất thường như la hét nhiều.
Khiến mẹ ruột vất vả can ngăn.
Người mẹ đã nhiều lần đưa Thịnh đến bệnh viện để thăm khám.
Liên quan đến quá trình điều tra vụ án.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc, lực lượng chức năng vẫn đang phong tỏa hiện trường.
Trích xuất hình ảnh từ các camera an ninh, lấy lời khai để điều tra làm rõ vụ án.
Nghi phạm ban đầu được xác định là Trần Hồ Hiếu Thịnh, khoảng 30 tuổi, ngụ tại phường 4 quận 5.
Tại cơ quan điều tra vào khuya và dạng sáng cùng ngày, nam thanh niên có biểu hiện bất thường, chưa lấy được lời khai.
Một số người là hàng xóm, buôn bán nước gần nhà của Thịnh cho biết.
Nam thanh niên bề ngoài trắng trẻo, hiền lành và ít nói.
Ông Long, 53 tuổi, hàng xóm kể.
Người này thường được mẹ dùng xe đạp đưa đi bệnh viện thăm khám định kỳ.
Thời điểm này ông Long ở nhà kế bên nhưng không hay biết.
Chỉ khi thấy công an và người dân tập trung đông mới ra xem và bàng hoàng khi hay tin.
Ông Hùng, nhà gần hiện trường cho hay.
Hàng xóm xung quanh ai cũng biết Thịnh là bị tâm thần.
Gia đình bà Hát sống khép kín, ít khi ra ngoài.
Một số lần lên cơn, Thịnh chạy ra đường rồi la hét.
Khiến bà Hát phải vất vả lắm mới khuyên được con vào nhà.
Ông Hùng buồn bã.
Bình thường tôi thấy nó rất hiền lành, không làm hại ai.
Bà Hát rất thương con, cứ đến ngày là chờ con đi khám định kỳ.
Tôi không thể ngờ xảy ra vụ việc đau lòng như thế.
Một người phụ nữ bán nước đối diện ngôi nhà cho biết.
Thịnh sống cùng mẹ là bà Hát và người dì lớn tuổi.
Mẹ ruột Thịnh hàng ngày đi chợ, mua thức ăn nấu nướng cho con trai và người chị.
đi lại không được mau lẹ do tuổi cao sức yếu.
Ngôi nhà mặt tiền đường Trần Phú, phía dưới cho thuê.
Thịnh sống cùng mẹ và dì ruột.
Những người này ít khi ra ngoài.
Đứng đối diện căn nhà, một người phụ nữ cho biết.
Lúc xảy ra vụ việc khoảng 23 giờ khuya ngày 10 tháng 5.
Thời điểm này đường Trần Phú khá vắng.
Người này nói.
Lúc đó chưa ai hay biết vụ gì đang xảy ra.
Tôi thấy anh ta mặc quần ngắn, không mặc áo, chân đi đất.
Đi lòng vòng ra đường lầm bầm, chết rồi, chết rồi.
Và cho biết trên người của Thịnh có xuất hiện vết cào xước chảy máu.
Một số người hàng xóm kể Thịnh bị tâm thần, không học hành hay có công việc gì.
Người này hay la hét, kích động khiến mẹ vất vả khuyên can.
Cả gia đình sống ở căn nhà nơi xảy ra vụ án đã được khoảng 30 năm.
Một người dân nói tiếp.
Gia đình có người quen họ hàng nhưng sống ở nơi khác.
Một số người cho biết thêm.
Trước thời điểm xảy ra án mạng, có nghe thấy tiếng la hét.
Nhưng không ngờ lại xảy ra vụ việc đau lòng.
Chỉ sau khi một người phụ nữ thấy Thích bất thường.
Nhìn vào bên trong thì phát hiện nên báo công an.
Hiện tại cơ quan chức năng vẫn đang trong quá trình điều tra làm rõ.
và lấy lời khai của nghi phạm.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những thông tin chính thức từ cơ quan điều tra về vụ án này.
Đã theo dõi đến cuối video.
Và xin hẹn gặp lại ở những tin tức tiếp theo.